Nằm trong khuôn khổ Diễn đàn Thanh niên Việt Nam Liên bang Nga, chiều ngày 24 tháng 7 tại Hà Nội.
Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh, Ủy ban Quốc gia về Thanh niên Việt Nam phối hợp với cơ quan Liên bang Nga.
Về công tác thanh niên đã tổ chức buổi tọa đàm Thanh niên góp phần vun đắp tình hữu nghị truyền thống Việt Nga.
Gặp gỡ giao lưu các nhân vật tiêu biểu gắn với lịch sử phát triển quan hệ Việt Nam Liên bang Nga.
Tại buổi tọa đàm, với tinh thần hữu nghị, hợp tác cùng phát triển, các đại biểu thanh niên hai nước đã cùng nhau trao đổi.
Thảo luận, đóng góp ý kiến nhằm chung tay gìn giữ, vun đắp tình hữu nghị vì hòa bình, hợp tác, phát triển của hai nước.
Như đề xuất cơ quan phụ trách thanh niên mỗi nước nghiên cứu tổ chức các hoạt động chung về thúc đẩy khởi nghiệp sáng tạo.
Hay tình nguyện vì an sinh cộng đồng.
Tọa đàm cũng là dịp để thanh niên hai nước ôn lại truyền thống vẻ vang của quan hệ hữu nghị Việt Nga.
Cùng nhau chia sẻ những câu chuyện, những kỷ niệm đẹp, cùng những khách mời có gắn bó sâu sắc và đóng góp tích cực vào mối quan hệ giữa hai nước.